Thưa quý vị, vào sáng ngày bốn tháng 11, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2000.
Theo chương trình, phiên họp tập trung thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng năm 2000.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ, giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, trong tháng 10 vừa qua, có rất nhiều sự kiện kinh tế, chính trị, xã hội và đối ngoại quan trọng.
Trong tháng 10, tình hình thế giới tiếp tục biến động nhanh, phức tạp, khó khăn, thách thức tiếp tục nhiều hơn thời cơ thuận lợi.
Nhờ có quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 10 tiếp tục đạt kết quả tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Duy trì xu hướng tháng sau tốt hơn tháng trước, cơ bản đạt mục tiêu tổng quát.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, tăng trưởng được thúc đẩy, các cân đối lớn được đảm bảo.
Nợ công, nợ chính phủ, nợ nước ngoài quốc gia, bội chi ngân sách nhà nước được kiểm soát tốt.
An sinh xã hội, đời sống người dân được đảm bảo, phòng chống tham nhũng tiêu cực được đẩy mạnh.
Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được tăng cường, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh, uy tín và vị thế quốc tế của nước ta tiếp tục được nâng lên.
Tuy nhiên, vẫn còn một số khó khăn vướng mắc như tăng trưởng chưa đạt mục tiêu, sản xuất.
Kinh doanh, hoạt động của doanh nghiệp còn nhiều khó khăn, thủ tục hành chính còn rườm rà.
Một bộ phận cán bộ vẫn sợ sai, sợ trách nhiệm, né tránh, đùn đẩy công việc.
Việc khắc phục một số bất cập còn khó khăn, một số vấn đề tồn đọng kéo dài chưa được giải quyết dứt điểm.
Thủ tướng đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận, phân tích kỹ, đánh giá khách quan.
Sát thực tiễn về tình hình kinh tế xã hội tháng 10 và 10 tháng, những việc đã làm được và chưa làm được.
Nguyên nhân khách quan, chủ quan, bài học kinh nghiệm, xác định những nhiệm vụ đột phá.
Trọng tâm để hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn trong tháng 11, 12, phấn đấu cao nhất để đạt được mục tiêu.
Kết quả năm 2023 phải tốt hơn năm 2022 như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chỉ đạo.
Ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn khởi tố thêm 4 bị can và thay đổi tội danh.
Với một bị can đã khởi tố trước đó trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với Dương Tấn Trước.
Từ tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, sang tội tham ô tài sản.
Phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 bị can: Nguyễn Thanh Tùng.
Lê Văn Chánh, Đào Trí Kiên, Lê Thị Kiều Trang cùng về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng nhiều đồng phạm.
Đến tháng 3 năm 2023, cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can thuộc đoàn thanh tra liên ngành thuộc đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Mới đây nhất, ngày 25 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố với 7 bị can trong vụ án xảy ra tại ngân hàng SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Nhưng các bị can đã bỏ trốn nên Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Tẩy xóa, làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nguyên cán bộ văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lai Châu đã chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của một số người.
Đối tượng Trịnh Thị Kim Nhung, trú tại phường Tân Phong, thành phố Lai Châu khai nhận.
Trong thời gian công tác tại văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Lai Châu.
Trước tháng 11 năm 2023, do nợ nần, thua lỗ vì đầu tư tiền ảo.
Nên Nhung đã chỉnh sửa thông tin trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của người dân nộp cấp đổi thành thông tin của mình rồi.
Rồi lên hệ thống cơ sở dữ liệu để chỉnh sửa thông tin cho khớp với bản cứng.
Sau đó thì Nhung giới thiệu bản thân có một số lô đất cần chuyển nhượng với giá rẻ.
Bằng thủ đoạn trên, từ đầu tháng 10 đến thời điểm bị bắt giữ, Nhung đã lừa chuyển nhượng được 3 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho hai văn phòng bất động sản và ba người dân có nhu cầu mua đất, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 3,2 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng trên để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý nôn nóng muốn nhanh chóng đi làm việc ở nước ngoài sau đại dịch COVID-19.
Và sự thiếu hiểu biết về pháp luật của một bộ phận người lao động.
Thời gian gần đây, một số tổ chức và cá nhân không có chức năng đưa người đi lao động, đi làm việc ở nước ngoài.
Đã sử dụng mạng xã hội để lừa đảo người lao động và không ít người mong muốn sang nước ngoài làm việc.
Đã tin theo những lời rụ rỗ và hứa hẹn của các cá nhân tổ chức đường dây cò mồi xuất khẩu lao động để rồi mất trắng gia tài.
Sử dụng mạng xã hội Facebook để quảng cáo dịch vụ xuất khẩu lao động.
Khi có người tìm hiểu, Phạm Văn Thắng tự lập nhóm Gia lô ảo để tư vấn, thỏa thuận.
Với lời hứa đưa lao động ra nước ngoài làm việc với chi phí rẻ, mức lương cao nhưng tiêu chuẩn tuyển chọn thấp.
Được bao chọn hồ sơ thủ tục, Thắng yêu cầu mỗi lao động chuyển tiền cho mình mỗi lần từ 250 đến 3.000 đô la Mỹ.
Với thủ đoạn trên, Phạm Văn Thắng đã lừa đảo của hàng chục bị hại trên cả nước với tổng số tiền hơn 700 triệu đồng.
Các đối tượng đưa ra thông tin gian dối cho rằng có cái khả năng nắm bắt thông tin cũng như là làm việc trong các cơ quan quản lý nhà nước.
Có khả năng giúp cho những người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động thực hiện được cái mơ ước nguyện vọng của mình.
các công ty này chẳng hạn
Chạy quảng cáo trên các nền tảng xã hội, những người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động lập tức là sẽ trao tiền.
Tài sản vật chất cho các đối tượng và đối tượng từ đó thì tìm cách chiếm đoạt cái tài sản này.
Nhằm dẫn dụ người có nhu cầu xuất khẩu lao động, các đối tượng cò mồi hoặc tổ chức không có chức năng đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Đã lập cả website để quảng cáo.
Những trang này được xây dựng khá chuyên nghiệp, đăng tải nhiều hình ảnh, thông tin tuyển dụng lao động đi làm việc tại các thị trường có thu nhập cao.
Như Nhật Bản, Hàn Quốc hay một số quốc gia châu Âu.
Tuy nhiên đa số đều không có địa chỉ giao dịch làm việc.
Một số đối tượng khác lại xây dựng website có hình thức gần giống với website chính thức của các doanh nghiệp đã đăng ký với Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Họ lập các trang web có những hình ảnh rồi đưa ra những thông tin về quy trình thủ tục đưa người lao động đi làm việc nước ngoài.
Và đưa ra những cái kết quả chẳng hạn, có những hình ảnh người lao động đang làm việc nước ngoài.
Tất cả những cái hình ảnh đấy thường họ.
Lấy từ các cái chương trình cá nhân người lao động thành công hoặc là đấy để gắn vào cho mình để là dụ dẫn, dụ dỗ lừa đảo người lao động.
Đa số nạn nhân của lừa đảo xuất khẩu lao động đều ở xa hoặc qua giới thiệu nên tin tưởng không đến làm việc trực tiếp.
Mà chỉ liên hệ trao đổi thông qua mạng xã hội và số điện thoại.
Khi đến thời hạn mà không được xuất cảnh, người lao động liên hệ thì các tài khoản và số điện thoại này đều sẽ khóa hoặc chặn liên lạc.
Chúng tôi khuyến cáo người dân đó là phải.
Xác minh tìm hiểu thật kỹ về những cái công ty mà thu tiền, cái đối tượng mà đưa ra những cái thông tin có khả năng đưa người đi xuất khẩu lao động.
Xác minh có thể thông qua gì? Thông qua những cái người có nhiều cái kỹ năng, nhiều cái kinh nghiệm trong xuất khẩu lao động.
Xác minh tên doanh nghiệp có cái khả năng xuất khẩu lao động tại website của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Hoạt động dịch vụ đưa lao động đi làm việc nước ngoài thì một trong điều kiện của các doanh nghiệp đấy là phải có trang thông tin điện tử của doanh nghiệp.
Các cái hợp đồng cung ứng lao động ngoài nước mà đã được.
Cục Quản lý Lao động cho phép làm thì được đăng tải lên đấy để công khai thông tin rõ các điều kiện tiêu chuẩn đi làm việc nước ngoài.
Để người lao động vừa biết được đây là những cái đơn vị mà được phép.
Thứ hai là những cái hợp đồng mà mình được làm trong đó kể cả các quyền lợi người lao động.
Hiện tại, người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động có thể tra cứu thông tin về doanh nghiệp có giấy phép.
Tại trang thông tin điện tử của Cục Quản lý Lao động ngoài nước tại địa chỉ www.golab.gov.vn.
Việc tra cứu rất đơn giản, vì thế mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Chủ động tìm hiểu các thông tin liên quan đến quyền và lợi ích của mình, đừng để sập bẫy lừa xuất khẩu lao động trên mạng.
Thưa quý vị, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa kiểm tra cơ sở sản xuất, kinh doanh cá và mực khô.
Theo đó thì đã phát hiện nhiều dấu hiệu vi phạm về an toàn thực phẩm.
Cụ thể, cơ sở Nghi Hà có địa chỉ tại Trưng Nữ Vương thuộc phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu.
Hiện không đáp ứng được các điều kiện về an toàn thực phẩm như kho lạnh có một số mặt hàng.
Thực phẩm khô là cá bò đã ẩm mốc được bảo quản chung với các mặt hàng nguyên vẹn còn sử dụng được.
Nhân viên làm việc tại cơ sở không mặc trang phục bảo hộ và khẩu trang.
Khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm theo quy định.
Qua làm việc, chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Đối với mặt hàng bò khô, rong biển chưa xuất trình đầy đủ giấy tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm.
Giấy khám sức khỏe của nhân viên làm việc tại cơ sở.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Hải Châu đã lập biên bản tạm giữ hàng hóa có dấu hiệu vi phạm.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Kinh doanh tôm hùm giống không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Một hộ kinh doanh ở tổ dân phố Phúc Sơn, phường Cam Phúc Nam, thành phố Cam Ranh.
Vừa bị công an tỉnh Khánh Hòa ra quyết định xử phạt hành chính với số tiền 90 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường.
Công an tỉnh đã tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh do bà Phạm Thị Thành Ngọc.
trú tại thành phố Hải Phòng làm chủ.
Hộ bà Ngọc hiện đang kinh doanh tôm giống với diện tích khoảng 4.000 m hai, gồm 15 hồ.
Tại thời điểm kiểm tra, có 14 hồ đang chứa khoảng 300.000 con tôm hùm giống.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Và các tài liệu có liên quan đến bảo vệ môi trường.
Ước tính lô hàng tôm hùm giống này có trị giá khoảng 7 tỷ đồng.
Hiện toàn bộ số tôm hùm giống này đã được các lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Thưa quý vị, là sự kiện được tổ chức thường niên.
Nhằm thúc đẩy và hỗ trợ các nghệ nhân làng nghề trong việc sản xuất các sản phẩm quà tặng phục vụ khách du lịch.
Lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội năm 2023 đã khai mạc vào tối qua và kéo dài trong 2 ngày cuối tuần này.
Với chủ đề Hà Nội đến để yêu, lễ hội thu hút khoảng 70 gian hàng.
Mở ra không gian chợ xưa phố cũ, không gian làng nghề Hà Nội.
Và là nơi quy tụ sản phẩm của các địa phương, đơn vị doanh nghiệp sản xuất kinh doanh sản phẩm quà tặng.
Chúng tôi mong muốn là thông qua cái lễ hội quà tặng này thì để làm sao thứ nhất là kết nối các đội ngũ nghệ nhân thợ giỏi.
Các cái làng nghề, các cơ sở sản xuất, các cái sản phẩm lưu niệm làm sao mà sản xuất những cái sản phẩm quà tặng để phục vụ cho du lịch.
Thế và thông qua những cái lễ hội như thế này là cái cơ hội để các làng nghề kết nối với các đơn vị dịch vụ kinh doanh.
Dịch vụ lữ hành, các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch để làm sao chúng ta đưa các cái sản phẩm, các làng nghề sản xuất.
Để phục vụ cho làm quà tặng du lịch, đưa vào để có thể kinh doanh, có thể khai thác để phát triển cái công nghiệp quà tặng du lịch này.
Đây là lần thứ hai tổ chức, lễ hội đã nhận được sự hưởng ứng tích cực của các nghệ nhân, các đơn vị doanh nghiệp du lịch.
Các cơ sở sản xuất và kinh doanh quà tặng trên địa bàn Hà Nội. Ban tổ chức cũng tạo dựng các không gian chụp ảnh phong cảnh.
Theo chủ đề, không gian quảng bá tôn vinh các làng nghề truyền thống của Hà Nội như làng quạt Tràng Sơn, làng lụa Vạn Phúc.
Làng chuồn chuồn Thạch Xá, gốm Bát Tràng.
Nước mình là có cái sản phẩm đặc trưng đấy để cho mọi người biết đến các làng nghề có.
Tôi muốn mọi người tổ chức nhiều để cho mọi người biết, để người ta mà an tâm, người ta đến người ta xem mà mua.
Tại đây, các doanh nghiệp dịch vụ du lịch cũng đã giới thiệu các sản phẩm quà tặng voucher du lịch.
Với giá khuyến mãi, trưng bày các hoạt động kinh doanh du lịch khách sạn, hoạt động của các hãng hàng không.
Khu trải nghiệm, khu ẩm thực, chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Bên cạnh đó, lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội 2023 quy tụ nhiều điểm nhấn như không gian triển lãm ảnh đẹp du lịch Hà Nội.
Với nội dung Nụ cười du khách và giới thiệu những sản phẩm đã đạt giải trong cuộc thi ảnh du lịch Hà Nội năm 2022.
Các tour du lịch nước ngoài thì tùy những thị trường thì có những gói ưu đãi riêng.
Cho từng thị trường một, ví dụ như là nước ngoài đi chẳng hạn, có thể có những gói ưu đãi tới 1 đến 2 triệu đồng.
Cho một người khi đăng ký tour du lịch nước ngoài. Còn ví dụ như cái tour trong nội địa chẳng hạn thì có thể là ưu đãi.
Từ 100 cho đến 500 nghìn khi mà quý khách có thể đăng ký tour tại cái nơi mà hiện tại Sở Du lịch đang tổ chức cái trao quà cho mọi người.
Thì hiện tại thì các gói sản phẩm cũng đã triển khai đến Tết âm lịch năm nay rồi.
còn có những sản phẩm dụ như nước ngoài có thể đăng ký tù du lịch hà nội năm hai nghìn hai mươi hai

Lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội năm 2023 sẽ diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 11 tại không gian đi bộ văn hóa, khu vực phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Tiếp theo sau đây là những tin tức đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam. Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Mới đây, đoàn trinh sát số 2 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Biển 3 tiếp tục phát hiện bắt giữ tàu chở khoảng 90.000 lít dầu DO không có giấy tờ hợp pháp.
Có 4 thuyền viên. Tuy nhiên, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ hợp lệ của số dầu này. Hiện phương tiện đã được dẫn giải về hải đội 301.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định.
Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã tiến hành phối hợp thực hiện giám sát tiêu hủy.
Lô hàng gần 18.000 sản phẩm nhập lậu và giả mạo nhãn hiệu.
Tại trạm xử lý công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ môi trường Việt Xanh.
Ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, đội quản lý thị trường số 3 của quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành phối hợp thực hiện giám sát tiêu hủy lô hàng hóa vi phạm thuộc 90 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Lô hàng hóa vi phạm bị buộc tiêu hủy trị giá gần 1,2 tỷ đồng, gồm các sản phẩm là đường cát.
Mỹ phẩm nhập lậu, quần áo giày dép, phụ tùng xe máy, phụ kiện điện thoại di động giá mạo nhãn hiệu Chanel, Honda, Levi's.
Toàn bộ số hàng được tiêu hủy bằng hình thức đốt hủy trực tiếp trong lò đốt hai cấp ở nhiệt độ cao.
Riêng mặt hàng đường cát được hòa tan pha loãng, sau đó đưa vào hệ thống xử lý nước thải.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, khu vực nút giao An Phú đang triển khai dự án nút giao 3 tầng.
Nên tình hình giao thông vẫn phức tạp, nhất là các khung giờ cao điểm.
Do đó đã tổ chức lại giao thông trên tuyến đường cao tốc và đường song hành cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải cấm ô tô khách giường nằm, chỉ cho phép ô tô khách dưới 30 chỗ lưu thông.
Trên đường song hành cao tốc Tp hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Đồng thời, trong khung giờ 6 giờ đến 8 giờ và 16 giờ đến 18 giờ sẽ cấm đổ xe trên tuyến đường này.
Đối với đoạn từ nút giao An Phú về Đỗ Xuân Hợp theo hướng đi tỉnh Đồng Nai.
Sẽ tổ chức cho xe ô tô tải có khối lượng chuyên chở.
Dưới 2,5 tấn lưu thông trong khoảng thời gian từ 9 giờ đến 16 giờ và từ 21 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng thông báo cấm ô tô khách trên 16 chỗ rẽ trái.
Từ đường Nguyễn Thị Định vào đường song hành cao tốc tp hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Trong khoảng thời gian từ 6 giờ đến 8 giờ và từ 16 giờ đến 19 giờ.
Theo thống kê của Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh thì tại Cần Giờ.
Ngày hội ứng dụng chuyển đổi số và hoạt động kinh doanh.
Quảng bá, giới thiệu sản phẩm đặc trưng OCOP của thành phố thông qua hình thức thương mại điện tử.
Nền tảng mạng xã hội đã tiếp cận 16 triệu người với hơn 350.000 người xem phiên livestream bán hàng.
Thu về hơn 900 triệu đồng.
Ngày hội có sự tham gia, trải nghiệm và bán hàng của hơn 80 người.
Có sức ảnh hưởng trên các nền tảng mạng xã hội như Facebook, TikTok.
Với sự có mặt của 66 sản phẩm ô cốp, mỗi phường xã một sản phẩm.
Sự kiện giúp quảng bá nhiều đặc sản của thành phố như yến xào, cà phê, bánh tráng.
Mật dừa nước đến với khách hàng.
Qua đó, hàng trăm chủ thể ô cốp có cơ hội tiếp cận công nghệ và quảng bá nông sản trên nền tảng số.
Thành phố sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan để thúc đẩy chuyển đổi số.
Xúc tiến thương mại số cho sản phẩm ô cốp nói riêng và ngành nông nghiệp nói chung.
Theo đại diện Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Việc hợp tác với các nền tảng xã hội, livestream đóng vai trò quan trọng trong tiêu thụ nông sản.
Đồng thời, góp phần gia tăng giá trị của nông sản các địa phương, thiết thực tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong đó tại huyện Cần Giờ có 18 sản phẩm ô cốp được công nhận và đã có 12 sản phẩm ô cốp 4 sao.
Tổ yến, xoài cát, khô cá dứa một nắng, tôm khô, mật dừa nước.
Trong năm 2023, Cần Giờ dự kiến sẽ gửi thêm 22 sản phẩm để công nhận OCOP, trong đó có sản phẩm du lịch.
Tại thành phố Cần Thơ vừa diễn ra hội chợ triển lãm.
Thành phố Cần Thơ 20 năm thành tựu và phát triển. Hội chợ nhằm giới thiệu biểu dương sự lớn mạnh trưởng thành của các lực lượng.
Các sở ban ngành các cấp trong 20 năm qua.
Hội chợ triển lãm thành phố Cần Thơ 20 năm thành tựu và phát triển là sự kiện quan trọng.
Đánh dấu sự nỗ lực phấn đấu không ngừng của chính quyền và nhân dân thành phố Cần Thơ.
Thành phố Cần Thơ đang trở thành thành phố sinh thái, văn minh, hiện đại.
Trung tâm vùng đồng bằng sông Cửu Long về dịch vụ thương mại, du lịch, logistics.
Nông nghiệp công nghệ cao, khoa học công nghệ, là đô thị hạt nhân vùng.
Hội chợ triển lãm thu hút 350 gian hàng của hơn 20 tỉnh thành, hơn 100 đơn vị, doanh nghiệp trong nước.
Và hơn 10 quốc gia tham dự như Philippines, Indonesia, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Đây là cơ hội xúc tiến, quảng bá, giới thiệu tiềm năng, lợi thế của thành phố Cần Thơ.
Đến các hiệp hội doanh nghiệp, các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tăng cường kết nối giao thương, hợp tác phát triển, tạo điều kiện để doanh nghiệp gặp gỡ.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh.
Trong khuôn khổ sự kiện sẽ diễn ra nhiều hoạt động, các hội nghị, hội thảo.
Chương trình xúc tiến thương mại, quảng bá sản phẩm của các doanh nghiệp tham gia hội chợ.
Gắn kết giữa các đơn vị, địa phương, doanh nghiệp, người tiêu dùng.
Cơ hội để gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ, mở rộng hợp tác kinh doanh.
Hội chợ triển lãm diễn ra từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 11 năm 2022.
Tại Trung tâm Xúc tiến Đầu tư, Thương mại và Hội chợ Triển lãm Cần Thơ.
Thông tin từ Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đến cuối tháng 9 năm nay, lượng kiều hối chuyển về thành phố Hồ Chí Minh đạt 6,687 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 40% so với cùng kỳ năm 2022 và bằng 101,3% so với cả năm hai nghìn hai mươi ba.
Riêng quý 3 năm 2023, lượng kiều hối chuyển về đạt 2.353 tỷ đô la Mỹ.
tăng 6,2.
So với quý ii năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong khi đó, cùng tỷ lệ này, quý 2 tăng 4,5% so với quý 1.
Như vậy, lượng kiều hối chuyển về thành phố tiếp tục xu hướng tăng trưởng tích cực.
Quý sau tăng trưởng cao hơn quý trước và duy trì ở mức tăng trưởng khá.
Đây là nguồn lực vàng cho phát triển kinh tế xã hội nói chung và thành phố nói riêng.
Tạo điều kiện cho người dân, người nhận kiều hối cải thiện và nâng cao chất lượng cuộc sống.
Đồng thời kích thích thị trường lao động phát triển.
Trong bối cảnh các đồng tiền biến động mạnh, lạm phát tại một số quốc gia.
Gia tăng gây áp lực nhất định đến tỷ giá, thì lượng kiều hối này còn có tác động hỗ trợ tích cực.
Đối với thị trường tiền lệ, tỷ giá, đảm bảo quan hệ cung cầu ngoại tệ trong thời gian tới.
Vừa qua tại diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Mông Cổ.
Vietjet đã công bố đường bay kết nối thủ đô Ulaanbaatar của Mông Cổ.
Với thành phố biển Nha Trang của Việt Nam trước sự chứng kiến của Tổng thống Mông Cổ.
Và Phó Thủ tướng Việt Nam Trần Lưu Quang cùng lãnh đạo bộ ngành, cơ quan doanh nghiệp hai nước.
Đường bay Ulaanbaatar Nha Trang của Vietjet sẽ được khai thác từ ngày 15 tháng 12.
Với tần suất ban đầu là hai chuyến bay khứ hồi mỗi tuần.
Thời gian bay mỗi chặng là khoảng 5 giờ 30 phút, qua đó đáp ứng nhu cầu di chuyển của người dân.
Du khách Mông Cổ với Nha Trang, Việt Nam và ngược lại.
Hiện Nha Trang là thành phố biển nổi tiếng thế giới của Việt Nam với khí hậu dễ chịu.
Bờ biển trải dài với nắng vàng biển xanh, các điểm đến nổi tiếng như tháp bà Ponagar.
Hòn Tre, ẩm thực phong phú đặc trưng Á Đông, đậm đà bản sắc vùng biển miền Trung Việt Nam.
Trong khi đó, thủ đô Ulaanbaatar là trung tâm văn hóa, chính trị, kinh tế quan trọng của Mông Cổ.
Thu hút du khách với các điểm tham quan văn hóa lịch sử cùng thiên nhiên kỳ vĩ.
Những thảo nguyên rộng lớn.
Đường bay Ulaanbaatar Nha Trang góp phần tạo thuận lợi, thúc đẩy hợp tác đầu tư du lịch.
Giao lưu văn hóa giáo dục giữa hai quốc gia, hai dân tộc, kết nối Mông Cổ với Việt Nam.
Trong đợt giảm điểm sâu của thị trường chứng khoán Việt Nam gần đây.
Đặc sản tin đồn một lần nữa trở lại được cho là một trong những tác nhân.
Những tin đồn tồn tại từ vĩ mô đến vi mô doanh nghiệp cá nhân đều có sức ảnh hưởng trên thị trường.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
VN Index đóng cửa tuần.
43 tại mốc 1.060,62 điểm, giảm 47,41 điểm, tương đương giảm 4,28% so với tuần trước.
Diễn biến đáng chú ý là phiên giao dịch ngày 26 tháng 10.
Kết quả, VN Index đã có một phiên giảm mạnh nhất trong vòng 18 tháng trở lại khi đánh mất 46,21 điểm.
Tương đương giảm 4,19% về vùng 1.055,45 điểm.
Nguyên nhân được cho là xuất phát từ tin đồn liên quan đến nhóm cổ phiếu VHM với tỷ trọng lớn.
Ông Trương Hiền Phương, giám đốc cấp cao chứng.
Khoán KIS Việt Nam cho biết, tin đồn như vấn nạn của thị trường.
Tin đồn không tự dưng xuất hiện mà có mục đích rõ ràng.
Tuần vừa qua đó, đặc biệt là cái phiên giảm điểm sâu nhất á.
Thì rõ ràng là nó đến từ cái tin đồn thất thiệt và nó có một cái chủ đích.
Là vì nó ngoài cái tin đồn thì nó có những cái sự diễn giải.
Cái thông tin đó theo cái chiều hướng tiêu cực hơn nữa.
Thì tôi nghĩ đây là một cái vấn đề mà thật sự nó gây nhức nhối.
Cho toàn bộ thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và nó gây ra rất là nhiều sự thiệt hại cho các cái nhà đầu tư.
Đặc biệt là những nhà đầu tư cá nhân nhỏ lẻ.
Những nhà đầu tư mà đôi khi họ không có quá nhiều thời gian.
Để họ nghiên cứu sâu về thị trường chứng khoán.
Vấn nạn tin đồn trên thị trường đã có phần thuyên giảm từ đầu năm đến nay.
Song vẫn còn.
Trước đó, thị trường chứng khoán cũng đã bị tác động bởi tin đồn.
Về việc một công ty chứng khoán bán ra lượng lớn cổ phiếu.
Để tránh bị thanh tra.
Cũng khiến VN Index.
Một phiên giảm mạnh.
Mới đây là tin đồn thất thiệt liên quan đến lãnh đạo.
Sở giao dịch chứng khoán tp hcm HOSE.
Với tỷ lệ cá nhân chiếm đến 90% giao dịch.
Thì mức độ nhạy cảm của nhà đầu tư.
Với các tin đồn trên thị trường chứng khoán Việt Nam lại càng cao.
Với việc là sự gia tăng của nhà đầu tư nhỏ lẻ.
Cùng với đó là cái số lượng tài khoản mở mới.
Nó cũng tăng mạnh trong cái thời gian vừa rồi.
Thì điều này nó càng tăng thêm cái sức ảnh hưởng.
Của nhà đầu tư cá nhân trong nước.
Thì do đó là cái việc quyết định của nhà đầu tư cá nhân.
Nó sẽ ảnh hưởng đáng kể.
Và trong cái thời gian vừa rồi thì chúng ta thấy rằng là.
Các cái lượng tin đồn trên thị trường nó.
Nó diễn ra khá là nhiều.
Vì chúng ta thấy biết là cái mức độ lan truyền.
Từ các thông tin trên mạng xã hội.
Nó tốc độ còn nhanh hơn cả những cái thông tin về chính thống.
Thì như vậy thì nó vô tình chung.
Nó cũng khiến cho nhà đầu tư tạo ra một cái hiệu ứng FOMO.
Trên thị trường và dẫn đến là những cái hành động và bán tháo.
Nó cũng đã xảy ra trong những cái thời gian vừa rồi.
Các chuyên gia cũng nhận định.
Dù thị trường vẫn có sự biến động tăng giảm đan xen.
Dưới tác động tổng hòa của nhiều yếu tố.
Nhưng vẫn cho thấy sự ổn định.
Nhờ vào chính phủ và các bộ ngành địa phương.
Đã có nhiều nỗ lực trong việc tháo gỡ khó khăn.
Cho doanh nghiệp và người dân.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, cải thiện môi trường đầu tư.
Cùng với việc lãi suất hạ nhiệt.
Để hỗ trợ hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thị trường chứng khoán trong nước vì thế.
Vẫn được kỳ vọng sẽ duy trì thanh khoản tích cực.
Cũng như là kênh đầu tư hấp dẫn.
Các nhà đầu tư trong và ngoài nước tham gia. Triển khai cái hệ thống mới KRX của Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, thì khi cái hệ thống mới giao dịch được triển khai thì nó sẽ mang đến, nó sẽ tạo điều kiện cho các cơ quan quản lý có thể phát triển thêm những cái sản phẩm mới dành cho.
Trường chứng khoán không riêng gì thị trường cơ sở mà có luôn cả cho thị trường phái sinh. Rồi hệ thống sẽ mở ra các cái lượng giao dịch, cái băng thông rất là lớn, sẽ giúp cho hệ thống được giao dịch mượt mà hơn, ổn định hơn và sẽ giúp cho cái khối lượng tham gia giao dịch sẽ ngày càng nhiều hơn. Nó sẽ giúp cho thị trường chứng khoán Việt Nam có được cái độ tin cậy cao hơn dưới con mắt của các nhà đầu tư quốc tế. Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng khuyến nghị.
Các nhà đầu tư cần nhìn nhận phân tích.
Và đánh giá toàn diện về các yếu tố kinh tế vĩ mô.
Hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Cũng như tiếp nhận các thông tin chính thống.
Từ doanh nghiệp, đặc biệt là việc cẩn trọng.
Với tin đồn thất thiệt thiếu kiểm chứng.
Ảnh hưởng với quyết định đầu tư.